Công an phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết, lực lượng công an vừa bắt giữ đối tượng Mai Hoa Cảnh sinh năm 1989.
Chú xã Mỹ Tân, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, theo quyết định truy nã.
Cảnh là đối tượng có hai quyết định truy nã cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 9, lực lượng công an phường 5 thành phố Vĩnh Long phát hiện đối tượng Mai Hoa Cảnh đang có mặt tại khu vực phường 5 nên tiến hành bắt giữ.
Được biết, Mai Hoa Cảnh đã bị cơ quan công an ra hai quyết định truy nã.
Cụ thể, ngày 17 tháng 11 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Và ngày 25 tháng 11 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi thực hiện liên tiếp hành vi trộm cắp tài sản và bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Thì đối tượng Cảnh đã bỏ trốn khỏi địa phương cho đến nay.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Xử lý theo quy định.